Tại khu vực đồi 4, núi Phú Cường, xã An Nông, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang đã diễn ra buổi tập phòng cháy chữa cháy rừng cấp huyện năm 2019, gồm các lực lượng kiểm lâm, ban quản lý rừng, công an và quân sự.
Để chủ động phòng cháy chữa cháy rừng, hàng năm, Ban Chỉ huy chương trình Mục tiêu Phát triển Lâm nghiệp Bền vững huyện Tịnh Biên đã xây dựng phương án và tăng cường phòng cháy chữa cháy rừng trong mùa khô.
Bên cạnh đó thì việc luyện tập diễn tập cũng được chú trọng nhằm kiểm tra lại kỹ năng, khả năng chỉ huy phối hợp để ứng phó nhanh và hiệu quả nhất khi có cháy xảy ra.